Chiều nay 18 tháng 11, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng lần thứ 6 với chủ đề.
An ninh bền vững đã diễn ra tại thủ đô Bangkok của Thái Lan dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thái Lan.
Pravit Vong Su Văn. Tham dự hội nghị có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Cùng Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN và Bộ trưởng Quốc phòng, đại diện quốc phòng các nước đối tác đối thoại đã tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các bộ trưởng nhấn mạnh tầm quan trọng của ADMM trong củng cố an ninh khu vực.
Bảo đảm vai trò trung tâm và đoàn kết của ASEAN, khẳng định sẽ đóng góp tích cực cho thành công của năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Nhiều bộ trưởng nhấn mạnh việc phải tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm.
1982, UNCLOS 1982 và mong muốn sớm xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả thực chất.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhận định hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu hướng chính.
Trong đó các cơ chế hợp tác an ninh khu vực do ASEAN dẫn dắt ngày càng phát huy hiệu quả.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định cho tăng trưởng kinh tế và phát triển bền vững.
Sau hội nghị ADMM cộng, lễ bàn giao chức chủ tịch ADMM và ADMM cộng cũng đã được diễn ra.
Theo đó, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chính thức trở thành Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM.
và Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng ADMM trong năm 2020.
Tại hội nghị ADMM cộng lần thứ 6, các bộ trưởng đã ra thông cáo chung.
Trong đó, lãnh đạo các nước cam kết bảo đảm hòa bình và ổn định ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thông qua việc tăng cường hợp tác quốc phòng và an ninh.